Kính chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn cùng đến với những tin tức trong bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Do các đối tượng phản động trong và ngoài nước câu kết với một số đối tượng cực đoan.
Lợi dụng sự cố môi trường biển xảy ra tại khu vực miền Trung để kích động lôi kéo quần chúng nhân dân.
Tham gia tụ tập biểu tình đập phá tài sản gây ra hậu quả rất nghiêm trọng.
Ngày 11 tháng 1 năm 2017, cơ quan an ninh điều tra đã bắt đối tượng Nguyễn Văn Hóa để xử lý trước pháp luật.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh cũng đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh tạm giam 3 tháng đối với Nguyễn Văn Hóa, sinh ngày 15 tháng 4 năm 1900.
Chú thôn Quảng Ích, xã Kỳ Khang, huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh về tội lợi dụng quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền và lợi ích hợp pháp của các tổ chức công dân theo Điều 258 Bộ Luật Hình sự nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Năm 2014, Hóa lập ra một số tài khoản mạng xã hội.
Tháng 4 năm 2014, khi xảy ra sự kiện giàn khoan HD 981, Hóa đã biên tập, chỉnh sửa và phát tán các bài viết có nội dung chống nhà nước.
Đồng thời trực tiếp quay phim chụp ảnh người dân tụ tập, biểu tình, khiếu kiện nhằm kích động người dân gây rối an ninh trật tự, chống lại chính quyền.
Hóa sử dụng trang blog Louis Hóa để đăng tải các bài viết bôi nhọ Chủ tịch Hồ Chí Minh, nói xấu Đảng, Nhà nước.
Tuyên truyền các tư tưởng trái với chủ trương, đường lối chính sách của Đảng, Nhà nước với bút danh Con Kiến Con.
Tiếp đó, Hóa sử dụng tài khoản Facebook Nguyễn Văn Hóa để trao đổi với các cá nhân cực đoan, đối tượng thuộc các tổ chức phản động.
Đồng thời biên tập phát tán các nội dung tiêu cực, kích động.
Trên Facebook này, Hóa đã lập ra fanpage Giới Trẻ Giáo Hạt Kỳ Anh để đăng tải các video, hình ảnh do Hóa trực tiếp thực hiện, có nội dung kích động người dân biểu tình, gây rối.
Đặc biệt, vào ngày 2 tháng 10 năm 2016, Hóa đã cùng một số người dân tụ tập biểu tình tại khu vực cổng chính Formosa.
Hóa đã hô hào kích động người dân gây mất an ninh trật tự và đập phá tài sản của công ty Formosa.
Nguyễn Văn Hóa còn lập nhiều tài khoản.
Gmail để chia sẻ, gửi hình ảnh, bài viết về các vấn đề nóng đang xảy ra tại địa bàn Hà Tĩnh, Nghệ An, Quảng Bình cho các cá nhân thuộc các tổ chức phản động và làm phương tiện liên lạc nhận tiền của các tổ chức này.
hóa đã gửi gỡ mail để chia sẻ gửi hình ảnh bài viết về các tổ chức phản động và làm phương tiện liên lạc nhận tiền của các tổ chức này
hóa đã gửi mail để chia sẻ gửi hình ảnh bài viết về các tổ chức này
hóa đã gửi mail để chia sẻ gửi hình ảnh bài viết về các tổ chức này